Xây dựng được cái bộ quy chuẩn về công trình xanh. Thế thực ra thì ở nước ta thì chúng ta chưa có quy chuẩn về công trình xanh. Sau hơn 10 năm bắt tay vào việc phát triển các công trình xanh, cho đến nay, Việt Nam mới chỉ có khoảng 150 công trình đạt tiêu chuẩn xanh.
Trong đó có tới 65% là các công trình công nghiệp, còn số lượng các công trình xanh ở phân khúc nhà ở thì chiếm số lượng vô cùng nhỏ.
Điều mà thị trường bất động sản cần ở đây là một giải pháp căn cơ, một chính sách riêng cho loại hình công trình này.
Để mà thúc đẩy một cái thị trường đi theo cái định hướng về công trình xanh thì đòi hỏi là có một cái sự.
Nỗ lực cũng như là đồng hành của tất cả các cái bên liên quan.
Trong đó phải kể đến thứ nhất là cơ quan quản lý nhà nước, và ở đây thì chủ yếu là Bộ Xây dựng.
Tiếp theo đó là các cái hội, các cái hiệp hội, ví dụ như là hiệp hội bất động sản, rồi các cái trường học về kiến trúc.
Khi sinh sống tại một công trình xanh, cư dân sẽ được thụ hưởng những lợi ích như tăng 3 đến 5% năng suất lao động của người sử dụng công trình.
giảm nguy cơ bệnh tật và nâng cao năng suất lao động
Cao sức khỏe của người sử dụng, giảm 30 đến 50% tài nguyên nước và năng lượng nhân tạo.
Qua đó giảm phát thải nhà kính, giảm 10 đến 15% chi phí vận hành và bảo dưỡng, tăng giá trị, sự bền vững và tuổi thọ công trình.
Mặt khác, các công trình xanh khi được vận hành cũng góp phần không nhỏ đối với quá trình phát triển đô thị như giảm thiểu tác động xã hội.
Tạo lập môi trường sống bền vững, thay đổi và chỉnh trang hạ tầng kiến trúc, quảng bá hình ảnh đô thị, thu hút đầu tư nước ngoài, phát triển kinh tế du lịch.
Đây là những lợi ích vô cùng to lớn mà công trình xanh mang lại cho người dân và xã hội.
Tuy nhiên, những lợi ích này cho đến nay vẫn đang bị bỏ ngỏ.
Tiếp tục chương trình sẽ là những thông tin bất động sản đáng chú ý khác, mời quý vị cùng theo dõi.
Tập đoàn Hòa Bình vừa chính thức ra mắt 3 siêu dự án bất động sản.
Được xây dựng theo tiêu chuẩn 6 sao tại Hà Nội và Hội An.
Đồng thời khai trương căn hộ mẫu dát vàng 24K tại 505 Minh Khai, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Siêu dự án bao gồm dự án Golden Lake View nằm tại B7 Giảng Võ, phường Giảng Võ, quận Ba Đình.
Dự án Hà Nội Golden City tại 31 Kim Mã, quận Ba Đình.
Và dự án Hội An Golden Sea nằm trên đường Lạc Long Quân, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cái dự án này thì bên ngoài tòa nhà ngoại thất thì cũng được.
Phủ những viên gạch vàng 24 carat và đặc biệt là trong nội thất thì toàn bộ thiết bị vệ sinh.
Và giường tủ thì đều được phủ vàng 24 carat.
Siêu dự án đều được thiết kế sang trọng, đẳng cấp và tiện ích đa dạng.
Đồng thời đáp ứng được các tiêu chuẩn quốc tế về xây dựng và tiết kiệm điện.
Như kết cấu tòa nhà bền vững, có thể chống được động đất cấp 8, kính hộp cách âm và cách nhiệt.
Theo Savills, trong quý 3 năm
Thành phố Hồ Chí Minh có 8.080.
Căn hộ được mở bán chính thức, tăng 16,4% so với nguồn cung chào bán của quý 2.
Trong đó, phân khúc căn hộ hạng C tiếp tục chiếm hơn 70% nguồn cung.
Vấn đề đáng quan tâm hiện nay là nguồn cung căn hộ hạng C sẽ ngày càng hạn hẹp.
Vì diện tích đất trống tại mỗi quận đang giảm dần.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã thông tin ở phần trước của chương trình.
Việc phát triển loại hình công trình xanh tại Việt Nam hiện nay đang gặp phải nhiều rào cản.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Vũ Hồng Phong, phụ trách dự án Hội đồng Công trình Xanh Việt Nam.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên thì xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ạ.
Theo thống kê thì cho đến thời điểm hiện tại, tại Việt Nam mới chỉ có khoảng gần 150 công trình xanh.
Trong số đó thì có tới 65% là các công trình công nghiệp.
Còn số lượng các cái công trình xanh ở phân khúc nhà ở thì lại rất là hạn chế.
Vậy theo ông, tại sao lại có cái sự chênh lệch như vậy ạ?
Điều này có thể được giải thích bởi hai lý do.
Đầu tiên thì 65% tổng số dự án công trình xanh là các công trình công nghiệp.
Vì lý do là các sản phẩm của các công trình công nghiệp đó sẽ được xuất khẩu đi sang các thị trường khó chính.
Ví dụ như là Hoa Kỳ, ví dụ như châu Âu.
Dẫn tới là yêu cầu của những thị trường đó về các tác động tới môi trường của những sản phẩm là rất cao.
Và công trình xanh là hiện giờ là cách duy nhất để có thể là chứng minh được.
Là những cái sản phẩm đó có các tác động tới môi trường là thấp.
Phần còn lại là 35% đến từ các công trình xây dựng dân dụng như là văn phòng, khách sạn, trong đó có nhà ở.
Thì nhà ở hiện giờ chiếm một tỷ lệ rất là thấp.
Tính đến hiện giờ tại Việt Nam thì chỉ có khoảng 5 đến 6 công trình chung cư cao tầng.
Là đang được xây dựng và thiết kế theo những tiêu chuẩn về công trình sử dụng tài nguyên hiệu quả và công trình xanh. Thì.
Một phần là do cái nhu cầu thực sự của người dân chưa quan tâm đến cái việc sử dụng chứng nhận công trình xanh.
Để đánh giá về chất lượng sử dụng công trình.
Bởi vì là hiện giờ thì các cái vấn đề mà người dân quan tâm hơn.
Đó là cái chi phí về việc mua chung cư cũng như là cái địa điểm của cái khu chung cư đó.
Như ông vừa chia sẻ thì hiện nay cái số lượng công trình xanh ở phân khúc nhà ở thì chiếm cái phần trăm rất là ít.
Vậy theo ông thì các cái chủ đầu tư mà đang phát triển công trình xanh tại Việt Nam hiện nay.
Họ đã thực sự làm tới hay chưa?
Đã làm đầy đủ tất cả những cái tiêu chí để một công trình đạt tiêu chuẩn xanh hay chưa ạ? Các cái.
Trong cái số ít các chủ đầu tư mà quan tâm tới việc triển khai các chứng nhận về công trình sử dụng tài nguyên hiệu quả.
Và chứng nhận về công trình xanh. Thì do bây giờ họ mới bắt đầu tiếp cận.
Nên là những cái dự án ban đầu, một số dự án vẫn còn đang nằm trong giai đoạn thiết kế và đang triển khai.
Một số dự án đã hoàn thành. Tuy nhiên thì về đánh giá về chất lượng và cái phản hồi của người dân thì chúng ta vẫn cần thêm một thời gian nữa.
Thị trường bất động sản thì yêu cầu về cái tốc độ ra sản phẩm rất là gắt ghe.
Cái chiến lược đầu tư thì bao giờ cũng sẽ nằm trong kế hoạch là thời điểm nào sẽ phải ra hàng.
Trong khi để làm được một công trình xanh, một công trình tiết kiệm sử dụng tài nguyên hiệu quả.
Thì lại phải yêu cầu.
Là có một cái thời điểm để có thể là tối ưu về thiết kế cũng như là chăm chút cho các cái tiêu chí khác về công trình xanh.
Thì cái thời điểm đó thường hiện giờ tại những dự án trung bình nó rơi vào tầm từ 4 đến 6 tháng.
Dẫn tới là nó sẽ làm chậm đi cái quá trình xây dựng và tốc độ ra hàng.
Thì đó cũng là một lý do mà hiện nay đang là một cái rào cản mà các chủ đầu tư bất động sản.
Họ phải rất là quan ngại trước khi họ làm những cái dự án về công trình xanh.
Vậy thì trong thời gian tới.
Hội đồng Công trình Xanh sẽ có những cái động thái như thế nào để thúc đẩy cái sự phát triển của công trình xanh tại Việt Nam ạ?
Hội đồng Công trình xanh Việt Nam thì cũng đang hỗ trợ cũng như là tham vấn, tham gia các cái cuộc hội thảo.
Xin ý kiến để làm sao đóng góp được những thông tin chính xác nhất.
Để giúp Bộ Xây dựng sớm đưa ra cái thông tư về việc triển khai công trình xanh tại Việt Nam.
một lần nữa xin cảm ơn ông ạ
chúng tôi sẽ xin chúc mọi người một ngày tốt đẹp
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản, phòng phóng sự.
Phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.nhandan@gmail.com.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.